Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã quyết định thưởng nóng 50 triệu đồng và tuyên dương các lực lượng trong ban chuyên án tham gia triệt phá vụ án đường dây cá độ bóng đá qua mạng quy mô lớn với số tiền lên đến 200 tỷ đồng.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp các đơn vị chức năng đã triệt phá đường dây cá độ qua mạng, bắt giữ đối tượng cầm đầu Hồ Công Nhật Quang.
Sinh năm 1987, thường trú tại 38 đường Võ Thị Sáu, phường Phú Hội, thành phố Huế, cùng nhiều đối tượng khác, tạm giữ nhiều tài sản và phương tiện có liên quan đến vụ án.
Công an tỉnh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Từ chuyên án này, các lực lượng tham gia chuyên án rút ra nhiều bài học kinh nghiệm trong đấu tranh phòng chống tội phạm, thể hiện được năng lực phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Dịp này, lãnh đạo công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã thưởng nóng cho các đơn vị phối hợp thực hiện chuyên án với tổng số tiền 50 triệu đồng.
Đồng thời đề xuất các hình thức khen thưởng khác dành cho tập thể cán bộ chiến sĩ tham gia chuyên án.